Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Thành phố Hồ Chí Minh vừa cho biết, tới đây thì sẽ từ chối không cho hành khách lên xe buýt nếu họ không đeo khẩu trang.
Trước đó, trung tâm đã thông báo đến hành khách chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc đeo khẩu trang tại các nơi công cộng.
Tập trung đông người như siêu thị, sân bay, nhà ga, bến xe, trên các phương tiện giao thông công cộng.
Tài xế, tiếp viên các doanh nghiệp và hợp tác xã vận tải phải nhắc nhở hành khách đeo khẩu trang khi vào bến xe hoặc lên xe buýt.
Đề nghị hành khách chấp hành đúng quy định để bảo vệ sức khỏe của bản thân và cộng đồng.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố đang xin ý kiến của Sở Giao thông Vận tải ngày chính thức áp dụng.
Việc từ chối phục vụ hành khách không đeo khẩu trang trên xe buýt hoặc đi vào bến.